Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm hình sự, tuyên phạt bị cáo Võ Thanh Vân.
Trú tại thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang, 20 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do ghen tuông mù quáng, chiều ngày 20 tháng 10 năm 2021, Võ Thanh Vân đợi lúc con trai đi câu.
Thì khóa tất cả cửa nhà, gọi vợ xuống bếp nói chuyện.
Tại đây, bị cáo dùng cây gỗ chuẩn bị từ trước đánh liên tiếp vào người vợ cho đến khi bất động.
Sau khi gây án, Vân uống thuốc bảo vệ thực vật để tự tử.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, người con trai đi câu về, phá cửa thì phát hiện mẹ đã chết.
Lợi dụng lúc mọi người không để ý, Võ Thanh Vân đến nhà người quen kể lại chuyện giết vợ và tự tử.
Thì được những người này đưa đến bệnh viện cấp cứu và trình báo công an.
Kết quả khám nghiệm tử thi kết luận nguyên nhân tử vong là do chấn thương sọ não.
Thưa quý vị, xã hội phát triển, chiếc điện thoại thông minh trở thành vật bất ly thân.
Gắn liền với cuộc sống sinh hoạt của mọi lứa tuổi hiện nay.
Tuy nhiên, nó sẽ là con dao hai lưỡi.
Nếu như sử dụng không đúng mục đích, dẫn đến rất nhiều hệ lụy đáng lo ngại.
Đặc biệt là đối với trẻ nhỏ và thanh thiếu niên.
Thực tế, không ít trường hợp trẻ đã cần đến sự can thiệp của các chuyên gia tâm lý.
Sau khi đắm chìm vào thế giới ảo trên không gian mạng.
Chiếc điện thoại đã từng là vật bất ly thân với cậu bé này.
Ngay khi thấy con mình dần có dấu hiệu lệ thuộc vào điện thoại.
Chị Thương đã hạn chế thời gian sử dụng của con, tập trung hơn vào việc học.
Chiếc điện thoại vẫn nằm đó nhưng đã không được cậu bé ôm khư khư như trước.
Cha mẹ đi làm trong khi con không được đến trường.
Giải pháp dễ dàng để con đỡ nhàm chán khi ở nhà là giao cho con các thiết bị thông minh để truy cập mạng.
Thời gian dài sử dụng.
Điện thoại với các mục đích khác nhau, học tập và chơi game.
Bé gái này đã dần dần lệ thuộc và chìm đắm trong các thế giới ảo mà quên đi môi trường sống thật của mình. Trước khi sử dụng là nó không có dấu hiệu như này đâu, nó vẫn bình thường. Mua điện thoại cho nó để mẹ con là để con học online là một. Cái thứ hai là.
Tại Bệnh viện Sức khỏe Tâm thần, Bệnh viện Bạch Mai, gần đây, lượng bệnh nhân đến khám tăng đột biến.
Đáng nói, độ tuổi ngày càng trẻ hóa và nguyên nhân chủ yếu là do tiếp cận với mạng internet trong thời gian dài, nhất là sau khi nghỉ dịch, trẻ ở nhà lâu.
Các cháu đến từ suy nhược, từ chăm sóc sức khỏe cho bản thân, lười nhác, rồi hiện tượng phụ thuộc vào sử dụng máy tính cũng gia tăng.
Các cháu có những hiện tượng chán ăn.
Né tránh rồi hờn dỗi rồi thu mình, hoặc là khi mà được nhắc nhở nhiều quá thì bùng nổ.
Có những sự mâu thuẫn rất là cụ thể giữa học trò với các thầy cô giáo.
Chống đối với sự quan hệ với bố mẹ đã có cần can thiệp của bác sĩ tâm lý.
Rất nhiều những cái trang mạng, cái đoạn video clip nó rất linh hoạt, rất sinh động, đứa trẻ nó bị cuốn hút vào đó.
Nhưng mà cái giao tiếp này là giao tiếp một chiều thì đứa trẻ nó rất khó khăn trong cái việc mà phát triển ngôn ngữ của con.
Vì nó chỉ nghe thôi.
Nó không có phản hồi lại giữa người với người.
Gây cái khó khăn cho con trong cái việc mà học tập hoặc là sinh hoạt hàng ngày.
Nếu như chúng ta sử dụng quá 6 tiếng ngồi trên internet trong một lần.
Thì nó có sự biến đổi rõ rệt đối với các cái sinh lý ở trong cơ thể của con người.
Do vậy là nếu như ở nhà thì chúng ta theo dõi cho các cháu được học tập trên mạng internet.
Thì cũng một tiếng là chúng ta phải nghỉ giải lao 10 phút.
Tuy nhiên, các bác sĩ cũng khuyến cáo phụ huynh không nên đột ngột cấm tiệt trẻ với internet.
Dẫn đến những phản kháng của trẻ.
Cần có sự điều chỉnh thời gian sử dụng, quan tâm nhiều hơn đến cảm xúc của các em.
Hướng các em tới các hoạt động thể chất, giải trí khác như vẽ, âm nhạc.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31, chủ trì phiên họp thứ ba của tiểu ban.
Nhằm rà soát, đánh giá toàn diện các mặt công tác và xác định các nhiệm vụ trọng tâm.
Từ nay cho đến ngày khai mạc đại hội.
Từ sau phiên họp thứ hai đến nay, Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 đã ban hành quy chế hoạt động.
Kế hoạch tổng thể đảm bảo an ninh an toàn SEA Games 31 của Tiểu ban An ninh trật tự.
Ban hành triển khai kế hoạch lịch công tác và phân công thực hiện các kế hoạch phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31 cho từng thành viên tiểu ban và công an 12 địa phương.
Trong công tác bảo đảm an ninh an toàn đại hội, tổ chức đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, tạo môi trường an toàn lành mạnh phục vụ tổ chức đại hội.
Đến thời điểm này, công tác đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31 đã được chủ động triển khai từ sớm từ xa.
Bám sát với quá trình chuẩn bị tổ chức đại hội, cơ bản bảo đảm tiến độ các yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Sẵn sàng môi trường an ninh an toàn để tổ chức các hoạt động của SEA Games 31 tại Việt Nam.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao, biểu dương công an các đơn vị địa phương.
Đã tích cực chủ động, triển khai cơ bản đáp ứng yêu cầu, mục tiêu bảo đảm an ninh an toàn cho quá trình chuẩn bị tổ chức SEA Games 31.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu thời gian tới cần tiếp tục rà soát, bổ sung, triển khai kế hoạch phương án bảo đảm an ninh trật tự SEA Games.
Phù hợp với diễn biến tình hình dịch COVID-19 và phương án lịch trình, chương trình của ban tổ chức đại hội.
Tập trung triển khai phương án bố trí, phân công lực lượng bảo đảm an ninh trật tự lễ khai mạc, lễ bế mạc SEA Games 31.
Tại thành phố Hà Nội và phương án bố trí lực lượng bảo đảm an ninh trật tự tại các địa điểm thi đấu, nơi lưu trú của đại biểu.
Thực hiện phương án bảo đảm an ninh mạng, an ninh thông tin truyền thông SEA Games 31, phát hiện kịp thời các thông tin xấu độc.
Chống phá đại hội, chống Đảng, nhà nước, đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái thù địch, xuyên tạc công tác tổ chức đại hội.
Tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ tổ chức thành công SEA Games 31 tại 12 địa phương.
Thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, quản lý chặt chẽ vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Triển khai phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông, dẫn đoàn, không để xảy ra tình trạng ùn tắc hoặc tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tới SEA Games 31 và lịch thi đấu của các vận động viên.
Đoàn công tác do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, sáng nay tiếp tục kiểm tra các nội dung liên quan đến đợt cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội theo kế hoạch 167 của Bộ Công an.
Đoàn đã trực tiếp kiểm tra mô hình huy động lực lượng công an khác tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến giao thông.
Theo kế hoạch số 1266 của Công an tỉnh Điện Biên.
Trong 3 ngày đầu tiên thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Mùa du lịch hè 2022, bảo vệ Đại hội thể dục thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tổ chức triển khai 63 lượt tuần tra kiểm soát.
Lượt cán bộ chiến sĩ ra quân, phát hiện 282 trường hợp vi phạm, lập biên bản 276 trường hợp.
Tạm giữ 78 phương tiện, xử phạt vi phạm hành chính gần 92 triệu đồng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, bắt giữ 11 vụ, 13 đối tượng, thu gần 35 kg ma túy, một súng kíp.
Kiểm tra công tác tại phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Tập trung làm tốt các chuyên đề nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải, trọng tâm làm tốt công tác phân cấp cho lực lượng công an cấp xã.
Về việc đăng ký phương tiện tham gia giao thông.
Tại buổi kết luận kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Điện Biên, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao công tác lãnh chỉ đạo.
Và tổ chức triển khai thực hiện của Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh trong việc bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Nhất là trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thời gian tới, để nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Điện Biên cần tập trung làm tốt công tác phòng ngừa.
Mọi hoạt động của lực lượng công an phải lấy con người làm trung tâm, lấy con người làm chủ thể.
Trước mắt, trong dịp 30 tháng 4 1 tháng 5, tập trung làm tốt các chuyên đề về người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Sử dụng ma túy, rượu bia, tăng cường xử lý xe quá khổ quá tải gây mất an toàn giao thông.
Tại Hà Nội chiều nay, Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh phối hợp với Đảng ủy Cục Y tế tổ chức hội nghị học tập quán triệt, tuyên truyền triển khai thực hiện kết luận quy định của hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2022.
Hội nghị đã được nghe báo cáo viên truyền đạt những nội dung cơ bản như các nội dung Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 của Đảng.
Trọng tâm là kết luận số 21 ngày 25 tháng 10 năm 2021 về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Quy định số 37 ngày 25 tháng 10 năm 2021 về những điều đảng viên không được làm.
Hai là các nội dung chuyên đề năm.
hội nghị đã được nghe báo cáo viên truyền đạt những nội dung cơ bản như các nội dung chuyên đề năm hai nghìn hai mươi hai về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách hồ chí minh về thực hiện trách nhiệm nêu gương
Công an nhân dân phát huy truyền thống vẻ vang, gương mẫu đi đầu xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.

Nhất là việc kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, đối ngoại với quốc phòng an ninh.
Góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đây là những nội dung rất quan trọng và thiết thực giúp các học viên nâng cao nhận thức, khả năng tư duy.
Dự báo chiến lược, năng lực tham mưu và tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh.
Nhận diện đánh giá tình hình, giải quyết tốt những vấn đề lý luận thực tiễn đặt ra trên từng lĩnh vực nội dung cụ thể.
Ở các cơ quan, đơn vị, địa phương.
Trên cơ sở đó, góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân và nền an ninh nhân dân vững mạnh.
Đảm bảo cho đất nước luôn chủ động về chiến lược giữ vững độc lập chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ, môi trường hòa bình ổn định để xây dựng và phát triển đất nước.
Với mong muốn tạo thuận lợi cho công dân trong việc giải quyết thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến, Công an tỉnh Thái Bình đã chỉ đạo công an các huyện, thành phố.
Triển khai cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân thông qua hoạt động cấp đổi, cấp lại căn cước công dân.
Sau khi làm thủ tục cấp lại căn cước công dân với các loại giấy tờ mang theo như giấy phép lái xe.
Đăng ký xe, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, anh Trà đã được các cán bộ thuộc đội cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Quỳnh Phụ làm thủ tục cấp tài khoản định danh điện tử.
Cái tài khoản định danh điện tử nó như là một cái căn cước công dân vật lý ở ngoài xã hội này.
Thì trên môi trường mạng thì cái tài khoản định danh điện tử đó nó sẽ là một cái căn cứ để định danh công dân như anh là duy nhất.
Không ai có thể giả mạo thực hiện các thủ tục hành chính được.
Nên cái việc này rất quan trọng đối với thực hiện thao tác trên môi trường mạng.
Đặc biệt là các dịch vụ liên quan đến ngân hàng tài khoản.
Thì sau này sẽ chắc chắn là sẽ sử dụng toàn bộ bằng cái tài khoản định danh điện tử này để thực hiện các giao dịch trên cổng dịch vụ công. Khi được làm căn.
Trước gắn chip ấy, tôi đã thấy được sự tiện ích trong quá trình giao dịch.
Năm nay được biết là định danh điện tử đấy còn nhiều tiện ích hơn nữa.
Và ưu việt hơn nữa đấy.
Cho nên người dân chúng tôi ngày càng được hưởng nhiều ưu đãi hơn.
Thuận lợi trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.
Hôm nay tôi.
Làm chứng minh nhân dân thì được các đồng chí hướng dẫn làm định danh điện tử.
Tôi thấy các anh công an hướng dẫn chúng tôi rất là cụ thể.
Chúng tôi thấy được sự tiện ích trong quá trình giao dịch cũng như công việc hàng ngày.
Theo thống kê của lực lượng chức năng thì hiện tại trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Có trên 80% công dân được cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Tới đây, công an các huyện.
Thành phố tiếp tục triển khai việc cấp số tài khoản định danh điện tử cho các căn cước này.
Công dân chỉ cần mang thẻ căn cước công dân có gắn chip đến để tích hợp.
Đăng ký luôn tài khoản định danh điện tử.
Việc đăng ký sẽ hoàn toàn miễn phí.
Hiện tại, việc đăng ký tài khoản định danh điện tử được thực hiện.
Thông qua việc cấp đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân.
Tuy chưa bắt buộc nhưng khuyến khích nên làm.
Vì sau này các dịch vụ công đều sẽ thực hiện thông qua tài khoản định danh điện tử.
Trong quá trình thực hiện thì chúng tôi đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Chỉ đạo công an các xã thị trấn tham mưu cho các đồng chí chủ tịch.
Ủy ban nhân xã chỉ đạo văn hóa và đài truyền thanh.
Tổ chức tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân về cái tiện ích.
Của cái tài khoản định danh điện tử.
Qua quá trình thực hiện thì đến nay thì chúng tôi khi mà công dân đến làm căn cước.
Gắn chip thì ngay tại bộ phận làm căn cước công dân.
Chúng tôi cũng luôn luôn tuyên truyền hướng dẫn công dân.
Kê khai cái thông tin.
Để phục vụ các kỳ thi tốt nghiệp và chuyển cấp cho học sinh lớp 9 và học sinh lớp 12.
Chúng tôi đã thành lập ra một tổ công tác phối hợp chặt chẽ.
Với lại công an các xã thị trấn cũng như ban giám hiệu các trường học.
Để chúng tôi tổ chức mở tài khoản định danh điện tử.
Cho các em học sinh ở tại các trường học trong thời gian tới.
Để đáp ứng được các yêu cầu cũng như là nguyện vọng.
Và đáp ứng được yêu cầu cải cách hành chính cho nhân dân.
Tích cực tuyên truyền, hướng dẫn để người dân thấy được lợi ích.
Của việc cấp tài khoản định danh điện tử khi giao dịch trên cổng dịch vụ công.
Từ đó tích cực hưởng ứng thực hiện, góp phần xây dựng chính phủ số.
Và công dân số, tạo bước đột phá mới trong phát triển kinh tế xã hội.
Công an tỉnh Thái Bình đã và đang đẩy nhanh tiến độ hoàn thành chỉ tiêu đề ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét chỗ ở đối với Trần Đăng Khoa, chú tại thành phố Cà Mau.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn tố cáo của người dân, số tiền Khoa đã lừa đảo chiếm đoạt là trên 50 tỷ đồng.
Do mất cân đối về tài chính và muốn có nhiều tiền để tiêu xài trả nợ, đóng tiền ngân hàng.
Khoa đã dùng thủ đoạn gian dối như đưa thông tin không đúng sự thật, sử dụng giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất không phải của mình bán cho người khác hay thế chấp cho ngân hàng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài số tiền trên 50 tỷ đồng mà người dân tố giác, Khoa còn thế chấp tài sản của gia đình.
Tại một số ngân hàng trên địa bàn tỉnh với số tiền trên 50 tỷ đồng và nợ các cá nhân khác khoảng 80 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi những ai là bị hại của Trần Đăng Khoa trình báo tại phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Cà Mau để được hướng dẫn xử lý.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa bắt được đối tượng truy nã nguy hiểm Huỳnh Trúc Như.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Tuy Phước.
Trước đó, với thủ đoạn làm giả chứng nhận đăng ký xe ô tô để mang đi thế chấp vay tiền.
Như đã vay của bà Trương Thị Phạm Thiệt ở thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước số tiền 300 triệu đồng.
Sau đó không trả nên bị bà Thiệt làm đơn tố cáo.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, Như đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở lưu trú Homestay Ninh Xuân thuộc xã Ninh Xuân, huyện Hoa Lư.
Lực lượng chức năng phát hiện tại phòng T10 có một nhóm 6 người đang tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ 1,15 gam ketamin và 0,2 gam ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Cùng với nhiều đồ vật để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh có 5 trên 6 người dương tính với các chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đức Anh, Nguyễn Thế Cảnh cùng chú tại huyện Hoa Lư và Trần Cao Cương.
Trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình, khai nhận mua số ma túy trên ở thành phố Hà Nội về tổ chức sử dụng.
Với tội danh sản xuất buôn bán hàng cấm, Trần Ngọc Đức trú tại huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt 24 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ cuối tháng 1 đến đầu tháng 2 năm 2021.
Trần Ngọc Đức đã có hành vi mua, chuẩn bị các vật liệu và sản xuất được 18,6 kg pháo nổ.
Mang bán thì bị phát hiện bắt quả tang.
Trên của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm trực tiếp đến quy định của nhà nước về quản lý vật liệu nổ.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử giữ nguyên bản án cấp sơ thẩm của Tòa án Nhân dân huyện Chợ Đồn.
Xử phạt bị cáo mức án 24 tháng tù giam.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 vừa phát hiện kiểm tra tàu cá có biểu hiện nghi vấn trên vùng biển Tây Nam.
Cách khu vực trồng lấn Việt Nam Malaysia khoảng 4 hải lý.
Qua kiểm tra, tàu có 12 thuyền viên do ông Nguyễn Toại Khương, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu làm thuyền trưởng.
Trên tàu không có thiết bị giám sát hành trình, thuyền trưởng không có bằng cấp chứng chỉ, giấy tờ lai lịch của tàu.
Theo điều tra ban đầu, tàu cá hiện đang trong giai đoạn làm hồ sơ đăng ký hoạt động.
Mặc dù tàu chưa được đăng ký cấp biển số nhưng chủ tàu đã lợi dụng đêm tối đưa ra biển.
Và tự ý kẻ biển nước ngoài để đánh bắt cá trái phép tại vùng biển trên.
Hiện lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã dẫn giải tàu cá về cảng hải đội 421.
Hải đoàn 42 huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau và phối hợp với Bộ đội Biên phòng cùng các lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau.
Tiếp tục xác minh xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.